Thưa quý vị, giới chức Iraq ngày hôm nay cho biết ít nhất 114 người đã thiệt mạng và hơn 150 người bị thương.
Trong vụ hỏa hoạn xảy ra tại một đám cưới tỉnh Nineveh, miền Bắc Iraq.
Giới chức y tế tỉnh này đã xác nhận con số thương vong trên, đồng thời cảnh báo số người thiệt mạng có thể tiếp tục tăng.
Ngay sau khi xảy ra vụ hỏa hoạn, lực lượng cứu hộ và người dân địa phương đã khẩn trương đưa những người bị thương.
Đến các bệnh viện gần đó để cấp cứu.
Thủ tướng Iraq đã chỉ đạo các cơ quan chức năng cung cấp hỗ trợ cần thiết cho các nạn nhân và tiến hành điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Truyền thông sở tại cho rằng việc bắn pháo hoa trong đám cưới đã gây ra đám cháy dẫn đến vụ hỏa hoạn.
Một lý do khác đã khiến cho đám cháy lan nhanh là do bên ngoài tòa nhà tổ chức đám cưới được phủ một lớp sơn dễ cháy.
Một loại sơn bị cấm sử dụng tại Iraq, trong khi tòa nhà cũng được xây bằng các loại vật liệu chất lượng.